cảm ơn các bạn đã theo dõi
Các khoản tiền gửi bị chiếm đoạt. Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Đào Minh Tú cho biết Bộ Công an đang khẩn trương điều tra, xác định trách nhiệm thuộc về ai trong vụ 8 khách hàng bị bốc hơi 338 tỷ đồng khi gửi Ngân hàng Hàng hải Việt Nam MSB.
Chiều 3 tháng 4, tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ, nhiều người tham dự đã nêu vấn đề liên quan đến sự việc bà Bùi Thị Hoài Anh, giám đốc chi nhánh Thanh Xuân, Ngân hàng Hàng hải Việt Nam MSB, bị bắt với cáo buộc lừa đảo chiếm đoạt 338 tỷ đồng của 8 khách hàng.
Câu hỏi được đặt ra là có bất cứ lỗi nào trong giao dịch.
Để nhân viên của ngân hàng MSB lợi dụng tiến hành lừa đảo thì khi nào các khách hàng được hoàn lại số tiền gửi tiết kiệm?
Ngân hàng MSB hay cá nhân bà Hoài Anh sẽ phải bồi thường thiệt hại cho khách gửi tiền bị mất ra sao?
Về vụ việc liên quan đến bà Bùi Thị Hoài Anh, giám đốc ngân hàng MSB chi nhánh Thanh Xuân.
Theo ông Đào Minh Tú, Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, cần phải xem xét ngân hàng MSB đã thực hiện đúng yêu cầu của Ngân hàng Nhà nước hay chưa.
Cần phải xem xét đến trách nhiệm.
Bảo vệ quyền lợi người gửi tiền.
Ông Đào Minh Tú thông tin, Ngân hàng Nhà nước đã nhận được báo cáo của Ngân hàng MSB về vụ bà Bùi Thị Hoài Anh chiếm đoạt 338 tỷ đồng của 8 khách hàng.
Trên cơ sở kiểm soát hoạt động của mình, ngân hàng MSB đã phát hiện ra rủi ro này và đã chủ động gửi hồ sơ sang Bộ Công an để điều tra vụ việc từ tháng 10 năm 2023.
Chia sẻ với báo chí, ông Tú cho biết Bộ Công an đang khẩn trương xác định trách nhiệm cũng như những sai sót thuộc trách nhiệm của ai liên quan đến vụ việc.
Cụ thể đó là trách nhiệm của ngân hàng MSB hay của cá nhân bà Bùi Thị Hoài Anh, thậm chí là những người khác có liên quan.
Để xác định được đúng, sai và trách nhiệm ở đâu cần phải chờ kết quả điều tra của cơ quan công an.
Vụ việc này cơ quan công an đang điều tra và sẽ có kết luận đầy đủ để xác định trách nhiệm.
Tuy nhiên, theo ông Đào Minh Tú, nguyên tắc đầu tiên là quyền lợi chính đáng của khách hàng luôn được bảo vệ.
Trước đó cuối tháng 3, Công an Hà Nội cho biết đã bắt bà Bùi Thị Hoài Anh, giám đốc ngân hàng MSB chi nhánh Thanh Xuân.
Xác định bà Hoài Anh lừa đảo chiếm đoạt 338 tỷ đồng của 8 khách hàng tại ngân hàng này.
Trong thông báo phát hôm 26 tháng 3, MSB cho biết, trong quá trình tra soát hoạt động, đánh giá cán bộ định kỳ tại các chi nhánh.
Ngân hàng đã phát hiện có dấu hiệu bất thường về việc một số cán bộ nhân viên với một nhóm khách hàng có quan hệ mật thiết với nhau trước khi tham gia MSB.
Vì vậy ngân hàng đã chủ động trình báo công an.
Cũng tại cuộc họp báo, Phó Thống đốc Thường trực Ngân hàng Nhà nước Đào Minh Tú thông tin.
Thời gian qua xảy ra một số.
Vụ việc tiền trong tài khoản của khách hàng bị mất.
Các vụ việc này có thể do vi phạm cá nhân, do tập thể hoặc do ngân hàng, tuy nhiên không có lỗ hổng mang tính chất hệ thống.
Phân tích nguyên nhân dẫn đến vụ việc sai phạm, ông Đào Minh Tú cho biết có thể do cơ chế.
Chính sách quản lý hoặc do vi phạm của cá nhân cán bộ ngân hàng.
Trong đó không loại trừ việc thông đồng giữa các cá nhân để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Sau mỗi vụ việc, Ngân hàng Nhà nước đều tổ chức rút kinh nghiệm chung cho các ngân hàng.
Hệ thống văn bản quy phạm về quy chế, cơ chế quy định liên quan mở tài khoản thanh toán.
Chuyển tiền gửi tiết kiệm của người dân đã cơ bản đầy đủ.
Trong đó xác định đầy đủ trách nhiệm của các ngân hàng thương mại, trách nhiệm của khách hàng.
Tuy nhiên trên thực tế, việc triển khai các quy định này bằng quy chế nội bộ.
Bằng cách quản trị riêng của từng ngân hàng thương mại có thể xảy ra một số vấn đề.
Đối với vụ việc tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Hàng hải Việt Nam chi nhánh Thanh Xuân.
Phó Thống đốc Đào Minh Tú cho biết cần xem xét ngân hàng này đã thực hiện đúng các quy định pháp luật.
Các quy định của ngân hàng nhà nước hay chưa?
Ông Đào Minh Tú nêu rõ vụ việc tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Hàng hải Việt Nam chi nhánh Thanh Xuân.
Không phải là do khách hàng trực tiếp phát hiện, mà phía MSB đã phát hiện ra rủi ro.
Và chuyển hồ sơ sang cơ quan công an. Hiện cơ quan công an đang điều tra làm rõ vụ việc.
Về trách nhiệm, ông Đào Minh Tú cho biết căn cứ trên kết quả điều tra để xác định trách nhiệm.
Sót của MSB, cá nhân bà Bùi Thị Hoài Anh hay là các cá nhân liên quan khác, khẳng định về nguyên tắc.
Quyền lợi chính đáng của khách hàng luôn được bảo vệ nếu khách hàng thực hiện đúng các quy định.
Thì sẽ được bảo vệ lợi ích chính đáng. Ông Đào Minh Tú cho biết thêm, cần chờ thời gian điều tra cuối cùng.
Chiều 28 tháng 3, Thiếu tướng Nguyễn Thanh Tùng, Phó Giám đốc Công an Hà Nội cho biết.
Công an thành phố đã khởi tố, bắt tạm giam đối với giám đốc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Hàng hải.
Việt Nam chi nhánh Thanh Xuân Bùi Thị Hoài Anh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Bước đầu.
Công an xác định bị can này đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 8 bị hại với tổng số tiền lên đến
Tỷ đồng. Hồi tháng 10 năm 2023, cơ quan an ninh điều tra Công an thành phố Hà Nội tiếp nhận.
Tin báo của Ngân hàng Hàng hải Việt Nam MSB về việc phát hiện bà Hoài Anh có dấu hiệu chiếm đoạt.
Của khách hàng 165 tỷ đồng. Mở rộng điều tra, cảnh sát xác định bà Hoài Anh có hành vi gian dối.
Chiếm đoạt tài sản của 8 bị hại với tổng số tiền là 338 tỷ đồng. Nhà chức trách chưa phát hiện.
Thêm đồng phạm của bà này và đang áp dụng biện pháp thu hồi tài sản trả cho bị hại.
Là một trong những người bị hại, bà L, 58 tuổi, ngụ tại Hà Nội cho biết mở tài khoản tại MSB từ đầu.
Năm 2021. Theo tư vấn của một cán bộ ngân hàng, người này hướng dẫn tài khoản sẽ do MSB quản lý.
Để báo cáo số dư cuối ngày và cuối tháng, không mở được qua ứng dụng app điện thoại. Tiền bà L gửi.
Theo kỳ hạn 1 đến 4 tuần, đến kỳ hạn nếu có nhu cầu rút gốc và lãi hoặc là muốn gia hạn thì.
Thông báo cho ngân hàng trước một ngày. Sau lần đầu chuyển tiền, bà thấy thông báo tài khoản đúng tên.
Nên không nghi ngờ, tiếp tục chuyển tiền vào. Đến mùng 7 tháng 10 năm 2023, bà đã chuyển tổng cộng
Tỷ đồng. Mỗi lần chuyển tiền vào đều có giấy xác nhận từ ngân hàng. Tuy nhiên, ngày 12 tháng 10.
Năm 2023, bà đến MSB yêu cầu sao kê tài khoản, từ khi mở đến nay thì phát hiện còn 90.
ba đồng.
Bà khẳng định không thực hiện giao dịch chuyển rút tiền cũng như không ký lệnh chuyển rút tiền nào.
Trong thông báo phát hôm 26 tháng 3, MSB cho biết trong quá trình tra soát hoạt động, đánh giá cán bộ định kỳ.
Tại các chi nhánh ngân hàng đã phát hiện có dấu hiệu bất thường về việc một số cán bộ nhân viên với một nhóm.
Khách hàng có quan hệ mật thiết với nhau trước khi tham gia MSB. Vì vậy, ngân hàng đã chủ động trình báo công an.
Tại buổi họp báo, phóng viên đã đặt ra câu hỏi nếu khách hàng không có bất cứ lỗi nào trong giao dịch.
Để nhân viên của MSB lợi dụng tiến hành lừa đảo. Thì khi nào các khách hàng được hoàn lại số tiền gửi tiết kiệm?
Ngân hàng MSB hay cá nhân bà Hoài Anh sẽ phải bồi thường thiệt hại cho khách gửi tiền bị mất ra sao?
Đây không phải lần đầu tiên xảy ra việc nhân viên ngân hàng lợi dụng chức vụ để chiếm đoạt tiền gửi tiết kiệm.
Của người gửi tiền? Phải chăng đang có lỗ hổng trong quy trình nghiệp vụ của ngân hàng?
Ngân hàng nhà nước có giải pháp để bảo vệ người gửi tiền bởi bất cứ ai cũng có thể trở thành nạn nhân.
Như các khách hàng trong vụ việc tại MSB vừa qua.
Trả lời vấn đề này, Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Đào Minh Tú cho biết.
Thời gian qua có diễn ra việc tiền trong tài khoản bị mất bởi những vi phạm do cá nhân, tập thể, do ngân hàng.
Song ông Tú khẳng định vấn đề này chỉ diễn ra tại một số ngân hàng, một số đơn vị hoặc các phòng giao dịch.
Cũng có thể diễn ra do cơ chế, cách thức quản lý của những đơn vị đó hoặc do những vi phạm tiêu cực của cán bộ ngân hàng.
Cũng có thể do sự chủ quan, thậm chí có những trường hợp thông đồng cùng với các cán bộ ngân hàng.
Thậm chí có những trường hợp không chỉ lừa nhau mà lừa cả ngân hàng.
Phó thống đốc cho biết mỗi vụ việc đã đều được khắc phục và được Ngân hàng Nhà nước rút kinh nghiệm chung.
Đồng thời có những chỉ đạo khắc phục kịp thời.
Ở góc độ quy chế, cơ chế quy định, ngân hàng nhà nước luôn rà soát một cách thường xuyên.
Ngoài ra, Ngân hàng Nhà nước cũng xác định đầy đủ rõ ràng quy định trách nhiệm các ngân hàng thương mại.
Trong vấn đề cung ứng những dịch vụ liên quan đến việc mở tài khoản và gửi tiền tiết kiệm của người dân.
Cũng như quy định cụ thể trách nhiệm với người gửi tiền, người mở tài khoản.
Công tác điều tra đang được tiến hành khẩn trương để xác định trách nhiệm cũng như sai sót thuộc trách nhiệm của ai.
Của ngân hàng MSB hay cá nhân bà Hoài Anh hay những người khác liên quan.
Theo Phó Thống đốc, trách nhiệm đúng sai, trách nhiệm ở đâu phải chờ kết quả điều tra của cơ quan công an.
Tuy nhiên, một nguyên tắc là quyền lợi chính đáng của khách hàng thì luôn được bảo vệ.
Nếu ngân hàng hay cá nhân bà Hoài Anh có những sai phạm thì phải có trách nhiệm với khoản tiền gửi của khách hàng.
Ngoài ra, theo ông Tú, khách hàng gửi tiền cũng thường xuyên nên kiểm tra tài khoản để đảm bảo quyền lợi của mình.
Những thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trong các video tiếp theo.